Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 vào mùng 1 tháng 5 năm nay, số vụ tai nạn giao thông hay tai nạn ẩu đả đánh nhau đã gia tăng đáng kể so với cùng kỳ năm ngoái.
Đáng chú ý phần lớn là do có sử dụng bia rượu quá nồng độ cho phép.
Theo số liệu thống kê từ Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong hai ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Cả nước xảy ra 44 vụ tai nạn giao thông, trên 60 người thương vong, tăng cả hai tiêu chí so với cùng kỳ năm 2017.
Còn tại Bệnh viện Việt Đức trong 4 ngày nghỉ lễ, từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 30 tháng.
Trung bình mỗi ngày bệnh viện cấp cứu cho khoảng 150 trường hợp, trong đó 60% là do tai nạn giao thông.
Do tai nạn sinh hoạt như đánh nhau gây gổ, 10% còn lại do các nguyên nhân khác.
Tuy nhiên, điểm chung của các nạn nhân là đều có sử dụng rượu bia.
Theo các bác sĩ, khi cấp cứu những bệnh nhân tai nạn giao thông có nồng độ cồn trong máu cao là một khó khăn rất lớn.
Bởi cùng một mức độ thương tổn.
Nhưng với bệnh nhân uống.
Rượu bia thì việc hồi sức cấp cứu trở nên khó khăn hơn rất nhiều.
Khuyến cáo người dân khi đã sử dụng rượu bia thì không nên tham gia giao thông, tránh xảy ra tai nạn đáng tiếc.